Tổng cục Dự trữ Nhà nước vừa thông tin về hoạt động xuất cấp hàng dự trữ quốc gia, hỗ trợ các địa phương khắc phục hậu quả thiên tai, đồng bào và học sinh có hoàn cảnh khó khăn trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 sắp tới.
Theo Tổng cục trưởng Tổng cục Dự trữ Nhà nước, từ đầu năm đến nay, Tổng cục đã giao các cục dự trữ nhà nước khu vực thực hiện xuất cấp hơn 110.784 tấn gạo với tổng giá trị khoảng 1.093 tỷ đồng, hỗ trợ nhân dân.
Bên cạnh việc giao các cục dự trữ nhà nước khu vực chủ động phối hợp với các bên liên quan, kiểm tra, giám sát, tư vấn việc bảo quản gạo dự trữ, Tổng cục còn chỉ đạo bố trí cán bộ chuyên môn trực tiếp theo dõi, giám sát trong quá trình tiếp nhận, quản lý, sử dụng, đi thực tế kiểm tra công tác xuất cấp tại các tỉnh.